Lợi dụng không gian mạng để tuyên truyền văn hóa phẩm đồi trụy.
Đối tượng Nguyễn Thị Tú Anh trú tại phường Văn Đức, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương khởi tố.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng tháng 3 năm 2000.
Đối tượng này sử dụng tài khoản Zalo cá nhân để chia sẻ hai video.
Với tổng độ dài gần 3 phút cho 10 tài khoản Zalo khác.
Nội dung các video đều có tính chất khiêu dâm, trái với thuần phong mỹ tục.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận những video trên đều được tải từ mạng Internet.
Sau đó phát tán trên mạng xã hội để câu view tăng tương tác.